Làm việc với tổ công tác, hai đối tượng Phương và Được khai nhận số thuốc lá lậu trên mua của người khác vận chuyển về nhà cất giấu để bán lại kiếm lời. Hàng trăm sinh viên được một đối tượng nhờ đứng tên để mua hàng trả góp với thủ tục đơn giản lại được trả tiền công nên nhiều người đã bị mắc lừa và rồi.
anh nói là em chỉ cần ngồi và ký vô cái hồ sơ đó thôi
Gạo với mức lương khoảng 6 triệu đồng một tháng. Lý do là vì em đang phải trả nợ từ khoản tiền vài chục triệu đồng vì đứng tên mua hộ hàng trả góp trước đó. Ảnh nói là em chỉ cần ngồi và ký vô cái hồ sơ đó thôi, là mỗi hồ sơ mà được cửa hàng duyệt thì được 400.000 trên một hồ sơ.
Và mỗi người được làm tối đa 2 hồ sơ.
Thì em thì thấy bạn em làm cũng nhiều.
Nên là em mới đi làm chung.
Cũng với thủ đoạn đó, hàng trăm.
Sinh viên thuộc các trường cao đẳng đại học trên địa bàn Cần Thơ.
Bỗng dưng ôm số nợ lên đến vài chục triệu đồng mỗi người.
Tất cả đều sập bẫy một số đối tượng nhờ đứng tên mua hàng trả góp.
Với chiêu thức mua hàng, hợp đồng ảo, không cần thanh toán.
Mỗi nạn nhân nhận được 400.000 đồng một người một hồ sơ được duyệt.
Từ năm 2020 đến năm 2021.
Riêng đối tượng D đã rụ rỗ hơn 300 sinh viên đứng hồ sơ vay mua hàng.
Với tổng số tiền khoảng 4 tỷ đồng.
Những tháng sau mà anh Đức nói là anh Đức bị bể nợ.
Là có bên ngân hàng điện đòi, xong rồi em không có nghe máy.
Rồi bắt đầu có những tin nhắn từ những cái số lạ nhắn tin đe dọa.
Là đòi gặp em ở đâu chém em ở đó, rồi xin mấy ngón tay của em nữa.
Theo các chuyên gia, để cho vay mua hàng trả góp.
Ngân hàng phải xác minh khả năng trả nợ của người vay.
Hồ sơ cũng phải có chữ ký của người vay và tổ chức tín dụng.
Việc đối tượng D dụ dỗ hàng trăm sinh viên vay tiền mua hàng trả góp.
Mà không qua xác minh, không có đủ chữ ký.
Của sinh viên có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Cụ thể trong trường hợp này là hành vi lừa đảo và chiếm đoạt tài sản.
Theo Bộ luật hình sự hiện hành.
D đã có đưa ra các thông tin sai để các bạn tin tưởng.
Và thực hiện theo cái hướng dẫn của đê.
Theo đó là D đã chiếm đoạt các cái tài sản, các cái giá trị tài sản này để sử dụng cá nhân.
Với hành vi này thì tùy vào giá trị chiếm đoạt.
Thì D có thể phải chịu mức.

Hiện tại đối tượng D là nghi can lừa đảo hàng trăm sinh viên.
Trên địa bàn thành phố Cần Thơ đã đến cơ quan công an đầu thú.
Nhưng với các bạn sinh viên này.
Hàng ngày họ vẫn chưa thể trút được gánh nặng trên vai.
Về khoản nợ đã vượt sức thanh toán.
Và trên hết là nỗi lo dang dở con đường học hành.

bốn năm usd một kg cao nhất từ trước tới nay
Ngoài nguyên nhân do nguồn cung khan hiếm sau 2 năm.

Mỹ và châu Âu tạm ngừng nhập khẩu thủy sản.

Đang tạo cơ hội vàng để sản phẩm cá tra Việt Nam.

Cùng chung xu hướng với giá vàng thế giới sau khi Fed tăng lãi suất.
sáng nay ngày mười bảy tháng sáu giá vàng trong nước tại công ty vàng bạc đá quý
sáng nay ngày mười bảy tháng sáu giá vàng trong nước tại công ty vàng bạc đá quý
Đồng loạt tăng vài trăm nghìn đồng mỗi lượng.
Vàng được dự báo sẽ tăng tiếp trong thời gian tới do đô la Mỹ hạ nhiệt.

Trong khi nền kinh tế Mỹ có.
ra thị trường này đuổi cho
Yếu đi.
nghiệp th silly gì hết

Sài Gòn Co-op vừa đồng loạt tung ra chuỗi chương trình khuyến mãi.

Đồ dùng và may mặc với quy mô rất lớn trên toàn khu vực thành phố Hồ Chí Minh.
Đây là hoạt động hưởng ứng chương trình khuyến mãi tập trung.
Mùa mua sắm Shopping Season 2022 diễn ra từ ngày hôm nay đến hết ngày 15 tháng 7.
Do Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh chủ trì.
Hưởng ứng ngày không tiền mặt hai nghìn.
Một loạt chương trình ưu đãi cho khách hàng được thanh toán hóa đơn ăn uống, mua sắm.
Với mức ưu đãi đến 25% được nhiều nhà cung cấp dịch vụ thanh toán tung ra.
Các chương trình ưu đãi được triển khai đồng loạt trong tháng 6.
Nhằm khuyến khích khách hàng trải nghiệm các hình thức thanh toán điện tử liền mạch, bảo mật và tiện lợi.
Bao gồm hình thức thanh toán thẻ truyền thống trên các nền tảng trực tuyến hoặc thanh toán không tiếp xúc.
Để góp phần làm giảm áp lực lên giá xăng dầu.
Lãnh đạo Bộ Tài chính vừa trình Chính phủ đề xuất giảm kịch khung thuế bảo vệ môi trường đối với xăng dầu.
Theo Bộ Tài chính, đề xuất giảm thuế bảo vệ môi trường đối với xăng dầu.
Sau khi được chính phủ xem xét sẽ được trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội quyết định.
Hiện thuế bảo vệ môi trường đối với xăng còn 2.000 đồng một lít và với các mặt hàng dầu còn 1.000 đồng một lít.
Mức thuế đề xuất giảm đối với xăng dầu là bao nhiêu chưa được Bộ Tài chính tiết lộ.
Tuy nhiên, phía lãnh đạo bộ này khẳng định sẽ giúp kéo giá bán xăng dầu trong nước xuống.
Trong bối cảnh giá mặt hàng này tăng cao, ảnh hưởng đến hoạt động sản xuất kinh doanh và đời sống kinh tế xã hội.
Trung Quốc và Việt Nam đã nhất trí cho phép các hãng hàng không của hai nước được khai thác hai chuyến bay mỗi tuần.
Thay vì chỉ mỗi chuyến một tuần như trước đây.
Ngày 16 tháng 6, Tổng cục Hàng không Dân dụng Trung Quốc đã có thư gửi Cục Hàng không Việt Nam.
Báo nhất trí cho phép các hãng hàng không của hai nước được khai thác hai chuyến bay mỗi tuần.
Việc tăng chuyến đến Việt Nam trong bối cảnh nước này đang từng bước khôi phục lại các chuyến bay quốc tế.
Đồng thời tiếp tục kiểm soát tốt dịch covid mười chín.
Cục Hàng không Việt Nam cho rằng đây là một tín hiệu tốt, cho thấy công tác phòng chống dịch bệnh có hiệu quả của hai nước.
Đồng thời là dấu hiệu tích cực hồi phục thị trường hàng không Trung Quốc.
Một thị trường quan trọng của các hãng hàng không Việt Nam.
Đáp ứng nhu cầu đi lại, giao lưu, du lịch của nhân dân hai nước.
Và cũng thông tin thêm tới quý vị đó là từ đầu tháng 7 thì sân bay quốc tế Muan của Hàn Quốc.
Cũng sẽ bắt đầu khai thác trở lại các chuyến bay quốc tế.
Trong đó có các đường bay tới Việt Nam.
Đây là những tín hiệu khả quan cho thấy đà phục hồi của thị trường hàng không quốc tế.
Chuyển sang một thông tin khác.
Thưa quý vị, để xây dựng thói quen chi trả thanh toán không tiền mặt.
Qua đó từng bước hướng đến các mục tiêu xây dựng xã hội số, kinh tế số.
Cũng như là kế hoạch chuyển đổi.
Số nói chung, thành phố Đà Nẵng đã tổ chức ra mắt tuyến phố thanh toán không tiền mặt Hải Châu.
Và nội dung này cũng sẽ kết thúc bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.
Chương trình do Ủy ban Nhân dân quận Hải Châu phối hợp với Hiệp hội Thương mại điện tử Việt Nam.
Triển khai trên 4 tuyến phố thuộc địa bàn quận.
Gồm tuyến Nguyễn Văn Linh, Trần Văn Chứ, Lê Đình Dương, Phan Chu Trinh.
Đây là những khu vực kinh doanh sầm uất, đa dạng các lĩnh vực.
Thực phẩm, hàng tiêu dùng, thời trang, điện tử, dịch vụ viễn thông. Việc thanh toán không tiền mặt mang đến rất là nhiều lợi ích cho người dùng. Lợi ích thứ nhất đó là việc thanh toán này sẽ nhanh hơn rất là nhiều. Thứ hai nữa là một cái sự an toàn nhất định, bởi vì khi mà thanh toán không dùng tiền mặt thì các cái vấn đề mặt tiền giả hoặc là thối nhầm tiền nó được hạn chế hơn rất là nhiều. Và cái thứ ba nữa là việc thanh toán không tiền mặt là trở thành một cái xu hướng.
Với rất nhiều những tiện ích.
Việc ra mắt tuyến phố thanh toán không dùng tiền mặt.
Nhận được sự ủng hộ, hưởng ứng của đông đảo các cơ sở kinh doanh.
Để mà khuyến khích mà khách sử dụng cái chương trình mà thanh toán không tiền mặt thì bên đơn vị của nhà hàng cũng có đưa ra những cái chương trình khuyến mãi.
Ví dụ như giảm 10% trên cái tổng bill của khách hàng, hay là cho các bạn nhân viên và các bạn lễ tân để mà cùng hướng dẫn khách.
Và để tư vấn cho khách và cái tiện ích của thanh toán không tiền mặt.
Thực tế, việc thanh toán không dùng tiền mặt đã được các cơ sở kinh doanh thực hiện những năm qua.
Tuy nhiên tỷ lệ chưa cao, mục tiêu hướng đến của Ủy ban Nhân dân quận Hải Châu là những tuyến phố trong chương trình ra mắt.
Sẽ có trên 80% các cơ sở kinh doanh dịch vụ tham gia sử dụng thanh toán thông qua các thiết bị điện tử.
Trong đó có một tuyến phố đạt tỷ lệ 100%.
Việc thanh toán không tiền mặt thì không phải là mới lắm, nhưng mà người ta phải hiểu được cái lợi ích từ phía hộ sản xuất kinh doanh, cửa hàng, cửa hiệu.
Mà cũng cả người tiêu dùng nữa thì mới làm được.
Cho nên là khi trong quá trình tìm tòi thì chúng tôi rất là cân nhắc trong việc lựa chọn cái đơn vị cung ứng hình thức thanh toán.
Bởi vì đơn vị nào mà có nhiều cái chương trình khuyến mãi nhất dành cho cơ sở sản xuất kinh doanh cũng như là cho người tiêu dùng thì chúng tôi mới lựa chọn.
Đến đầu tháng 7, Ủy ban nhân dân quận Hải Châu sẽ đánh giá hiệu quả chương trình để từ đó cải tiến, nhân rộng việc triển khai thanh toán không dùng tiền mặt thêm nhiều tuyến phố.
Trước đó, Đà Nẵng cũng đã áp dụng việc thanh toán không dùng tiền mặt cho 1.000 tiểu thương tại chợ Cồn, chợ Hàng và chợ Đống Đa.
Với 37 ngân hàng và ví điện tử để hỗ trợ cho người dân và du khách.